Kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, do chịu tác động của rãnh mây rông có xu hướng nâng trục lên phía bắc.
Nên tại Hà Tĩnh đến Bình Thuận cũng như là khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn duy trì mưa rông trên diện rộng.
Có nơi có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất nguy hiểm.
Do có mưa nên nhiệt độ trên các khu vực này đều có xu hướng giảm nhẹ.
Tại Trung Bộ, cao nhất ngày mai chỉ giao động từ 26 đến 29 độ, ở Tây Nguyên 25 đến 28 độ, còn Nam Bộ là từ 28 đến 31.
Trở ra Bắc Bộ, thời tiết tại đây vẫn phổ biến chỉ có mưa vài nơi, đêm và sáng trời lạnh và có sương mù nhẹ rải rác.
Ban ngày trời nắng gián đoạn với mức nhiệt độ giao động từ 20 đến 30 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa đều có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông.
Có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh, tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Tại quần đảo Hoàng Sa có gió đông bắc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Còn quần đảo Trường Sa có gió Tây Nam đến Nam cấp 4, cấp.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo đều không vượt quá ngưỡng 30 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây hửng nắng.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Sáng sớm và đêm trời lạnh, nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 22 đến 30 độ.